Liên tiếp những vụ bạo hành trẻ em bị phát hiện thời gian gần đây đã gây tâm lý lo ngại cho các bậc phụ huynh.
Đặc biệt là việc gửi trẻ, chăm sóc trẻ là con em của những công nhân người lao động.
Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất tại tp hcm.
Rời quê Ninh Thuận vào làm công nhân tại thành phố Hồ Chí Minh được hơn 3 năm.
Thì cũng chừng ấy thời gian vợ chồng anh Trần Hữu Hợi phải gửi con tại các cơ sở giữ trẻ tư nhân.
Gần đây, dù lo lắng trước thông tin các vụ bạo hành trẻ em xảy ra liên tục.
Nhưng với đồng lương công nhân ít ỏi, thật khó để gửi con ở những trường mầm non chất lượng tốt hơn. Cha mẹ ai cũng lo, nhưng mà.
Xảy ra trường hợp thì mình phải đề phòng thôi chứ còn bây giờ bận đi làm. Tại các khu công nghiệp, khu chế xuất như Tân Thuận, Hiệp Phước, Tân Tạo.
Thời gian qua đã mở các trường mầm non cho con em công nhân, người lao động.
Tuy nhiên chưa đáp ứng đủ nhu cầu.
Thống kê cho thấy, thành phố hiện có đến 1,4 triệu công nhân.
Trong đó chủ yếu là lao động nhập cư.
Riêng tại các khu công nghiệp, khu chế xuất có hơn 250.000 công nhân lao động.
Với khoảng 40 đến 50 ngàn trẻ ở độ tuổi nhà trẻ, mẫu giáo.
Các chủ nhà trọ đều mong muốn rằng là có một cái nhà trẻ nào về nhà nước.
Để đảm bảo cho công nhân họ yên tâm họ giữ trẻ.
Chứ hiện giờ những con ta họ không yên tâm được.
Họ phải đưa ba mẹ ở nhà quê lên.
Để giữ con cho công nhân đi làm thì thấy cũng rất là khó khăn.
Xây dựng thêm nhà trẻ thì hiện nay với cái diện tích đất trên địa bàn thành phố.
Đã được quy hoạch ổn định rồi.
Thì cái việc tìm kiếm thêm những cái vị trí đất trống phù hợp.
Để xây dựng nhà trẻ mẫu giáo cũng là một vấn đề khó khăn.
Trước nhu cầu bức thiết về chỗ gửi trẻ của người lao động.
Nhất là nhóm trẻ dưới 36 tháng tuổi.
Thành phố Hồ Chí Minh đã khởi công 80 dự án trường học.
Với hơn 1.000 phòng học thực hiện theo chương trình huy động vốn.
Cho vay đầu tư xây dựng trường mầm non công lập với tổng mức đầu tư hơn 3.200 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân thành phố cũng chỉ đạo.
Trong quy hoạch các khu công nghiệp trên địa bàn.
Bắt buộc phải có quy hoạch về nhà ở cho người lao động.
Bố trí quỹ đất để xây dựng cơ sở giáo dục mầm non.